hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hay hàng hóa thì họ có thể sẽ lại đóng cửa với trái cây Việt Nam. Ông Nguyễn Như Tiệp, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng nhấn mạnh về những yêu cầu kỹ thuật mà Hải quan Trung Quốc yêu cầu đối với hàng hóa nhập.
Khẩu vào thị trường này. Chỉ những cơ sở có tên trong danh sách được Trung Quốc công nhận và từ vùng trồng được Trung Quốc công nhận thì mới được xuất khẩu sang Trung Quốc. Hàng đi chính ngạch, hàng đi tiểu ngạch, hàng đi đường bộ hay đường thủy đều phải đáp ứng những yêu cầu, không có phân biệt gì khác cả.
Ông Nguyễn Như Tiệp nhấn mạnh.
Ông Nguyễn Như Tiệp lưu ý, phía Trung Quốc gần đây xét nghiệm virus SARS-CoV-2 trên bao bì, chứ không phải là trên bao bì trực tiếp bao gói sản phẩm.
Thực tế cho thấy virus SARS-CoV-2 đã được phát hiện trên bao bì ngoài chứ không phải là trên thực phẩm là quả thanh long hay là bao bì trực tiếp đựng quả thanh long.
Cho đến nay, Trung Quốc chưa phát hiện SARS-CoV-2 trên thực phẩm.
Ngoài việc kiểm tra an toàn thực phẩm thì phía Trung Quốc lấy mẫu kiểm tra bao bì ngoài để xét nghiệm SARS-CoV-2.
Vì vậy, các đơn vị doanh nghiệp bên cạnh việc tuân thủ các yêu cầu về vệ sinh an toàn thực phẩm, về xây dựng mã số vùng trồng.
Cơ sở bao gói để đảm bảo yêu cầu về chứng từ gốc, các lô hàng thực vật, động vật đều phải có giấy chứng nhận kiểm định thực vật đối với thực vật.
Và giấy chứng nhận về vệ sinh an toàn thực phẩm đối với thủy sản hoặc động vật thì mới đáp ứng yêu cầu để hải quan Trung Quốc cho thông quan.
Ông Nguyễn Như Tiệp thông tin.